Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ban Cơ yếu Chính phủ tổ chức hội nghị tuyên truyền đẩy mạnh sử dụng chữ ký số trong các hoạt động của cơ quan nhà nước, doanh nghiệp, xã hội năm.
Hội nghị nhằm cung cấp thông tin về tình hình ứng dụng chữ ký số, chứng thực chữ ký số, giới thiệu các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp và người dân trong quá trình triển khai và ứng dụng chữ ký số, phục vụ công cuộc xây dựng và phát triển chính phủ điện tử.
Theo thống kê của Trung tâm Chứng thực Điện tử Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, có gần 2,7 triệu chứng thư số đã được các doanh nghiệp cấp ra và số lượng chứng thư số đang hoạt động là hơn 1,16 triệu.
Số lượng chữ ký số đã phần nào đáp ứng kịp thời nhu cầu về cung cấp, quản lý, sử dụng chứng thư số và dịch vụ chứng thực chữ ký số của cơ quan Đảng, nhà nước các cấp.